Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, từ đêm ngày 19 đến ngày 20 tháng 7, trên địa bàn huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang có mưa to đến rất to, kèm theo dông sét làm chết một người và gây thiệt hại nhiều tuyến đường, nhà cửa, tài sản và hoa màu của người dân.
Nạn nhân tử vong là em Hầu Xeo Ký, sinh năm 2000, người tại thôn Tả Sử Chóng, xã Tả Sử Chóng. Sét cũng đánh chết hai con trâu của người dân xã Tả Sử Chóng.
Ngoài ra, mưa to đã làm sạt lở ta luy dương khiến một nhà phải di rời khẩn cấp, hàng chục công trình phúc lợi bị hư hại do sạt lở đất, đá. Nhiều diện tích lúa, hoa màu của người dân bị ảnh hưởng, gây ách tắc giao thông trên tuyến đường từ xã Chiến Phố đi Bản Máy và tuyến đường từ thị trấn Vinh Quang đi xã Thàng Tín. Thiệt hại ước tính gần 1 tỷ đồng.
Lãnh đạo huyện đã trực tiếp đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ cho gia đình có người bị chết do thiên tai sớm ổn định cuộc sống, đồng thời chỉ đạo các xã thị trấn tăng cường công tác tuyên truyền, thông tin dự báo, cảnh báo, thông báo của cấp trên về công tác phòng chống thiên tai đến với người dân, duy trì 24 trên 24 giờ đối với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tại cơ sở, rà soát lại các hộ gia đình hiện đang sống trong vùng có nguy cơ sạt lở cao để có phương án di dời đến nơi an.